Dữ liệu về cư trú từ ngày 1 tháng 7 năm 2021. Kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020, 18 cán bộ bị xem xét xử lý do vi.